Tối ngày 13 tháng 1 tại Bắc Kinh, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc đã tổ chức chiêu đãi kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Đồng chí Vương Thần, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc, các đại sứ đại diện các bộ, ban ngành cùng đông đảo nhân sĩ hữu nghị Trung Quốc dự chiêu đãi.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại sứ Phạm Sao Mai nêu rõ, 70 năm qua, quan hệ Việt Nam Trung Quốc tuy có lúc có thăng trầm.
Nhưng về tổng thể vẫn duy trì đá phát triển tích cực, hợp tác hữu nghị vẫn là dòng chính.
Những năm gần đây, quan hệ hữu nghị và hợp tác song phương tiếp tục được củng cố và đạt được nhiều thành quả thực chất đáng khích lệ.
Trong thời gian tới, hai bên cần tiếp tục thực hiện đầy đủ, hiệu quả nhận thức chung cấp cao, tăng cường tin cậy chính trị.
Thúc đẩy hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đẩy mạnh hơn nữa giao lưu nhân dân, củng cố nền tảng xã hội của quan hệ hai nước.
Cùng các bên giữ gìn hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực, kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng trên biển.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định và ngày càng đi vào chiều sâu.